Bộ Quốc phòng Nga thông báo nước này vừa tiến hành cuộc tập trận hạt nhân chiến lược mô phỏng một đợt phản công hạt nhân đáp trả quy mô lớn.
Tổng thống Nga Vladimir Putin giám sát tập trận từ một phòng điều khiển trung tâm.
Trong khuôn khổ tập trận, một tên lửa đạn đạo liên lục địa Yars đã được phóng từ sân bay vũ trụ Plesetsk.
Và một tên lửa đạn đạo Sineva cũng được phóng từ biển Barents về hướng bãi thử Kura ở Kamchatka, vùng Viễn Đông.
Ngoài ra, hai máy bay Tu-95MS cũng tham gia tập trận, thực hành nhiệm vụ phóng tên lửa hành trình.
Theo Điện Kremlin, mọi nhiệm vụ đều được hoàn thành đầy đủ, tất cả các tên lửa đều trúng mục tiêu đã định.
Dưới sự chỉ đạo của Tổng thống Putin, cuộc tập trận có sự tham gia của tất cả các lực lượng phòng thủ chiến lược trên bộ, trên biển và trên không.